Trước đó vào đêm mùng 10 tháng 2, tức mùng 3 Tết, tại khu vực kiểm tra hành lý của khách xuất cảnh ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng hải quan và an ninh hàng không Tân Sơn Nhất bằng các biện pháp nghiệp vụ đã phát hiện nghi vấn bên trong hành lý ký gửi của một hành khách nam xuất cảnh.
Hành khách này mang quốc tịch Trung Quốc, 47 tuổi, làm thủ tục bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Campuchia.
Qua kiểm tra thực tế, cơ quan chức năng phát hiện một khẩu súng ngắn trong hành lý và hành khách không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến khẩu súng nói trên.